Liên quan đến vụ việc hai thanh niên có hành vi chặn đầu xe ô tô, tấn công và gây gổ đánh nhau với lái xe trên đường vành đai 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã xác minh và làm rõ nhân thân của hai thanh niên này là Trần Văn Hiệp, 38 tuổi và Trịnh Thịnh, 44 tuổi.
bước đầu thì cơ quan công an đã tạm giữ hai đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật